Thưa quý vị và các bạn, chương trình hôm nay xin chuyển đến quý vị và các bạn bài.
Trách nhiệm của người làm báo khi tham gia mạng xã hội của tác giả Việt Quang.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Phức tạp, nhạy cảm đang cần tạo cách nhìn, thái độ tích cực.
Mang tính xây dựng của cộng đồng và sự đồng thuận của xã hội.
Thông tin vụ việc chưa được kiểm chứng, gây hoang mang trong nhân dân.
Gây thiệt hại cho các hoạt động kinh tế xã hội, gây khó khăn cho hoạt động của cơ quan nhà nước.
Hoặc người thi hành công vụ, gây tổn hại về thể chất, danh dự, nhân phẩm của công dân.
Tuyên truyền kích động bạo lực, cổ suý lối sống đồi trụy, hủ tục mê tín dị đoan.
Các hành vi tiêu cực, phân biệt đối xử về giới, vùng miền, dân tộc, chủng tộc.
Trên thực tế, nếu người làm báo vi phạm các quy định nêu trên sẽ không chỉ vi phạm luật báo chí.
Mà còn vi phạm Bộ luật Hình sự và Hội Nhà báo Việt Nam đưa ra các quy định này.
Là trực tiếp xác định tiêu chí đạo đức nghề nghiệp có tính chất răn đe để hội viên không vi phạm.
Có thể coi quy tắc là văn bản đầu tiên mà một tổ chức.
và một tổ chức chính trị xã hội có thể tạo ra
Và nghề nghiệp ở Việt Nam đưa ra để yêu cầu thành viên của mình thực hiện khi sử dụng mạng xã hội.
Không như những gì về quy tắc mà các ý kiến thiếu thiện chí xuyên tạc vu cáo đăng tải trên mạng xã hội.
Việc ban hành những quy định đối với phóng viên, nhà báo khi phát ngôn thông tin trên mạng xã hội.
Là công việc bình thường, quen thuộc với nhiều cơ quan báo chí trên thế giới.
Chưa kể, nếu đi sâu vào chi tiết, nội dung quy tắc được xem là phù hợp với xu hướng phát triển.
Của báo chí kỹ thuật số, nhất là so sánh với các chuẩn mực quy tắc đạo đức báo chí.
Journalist Ethics and Standards đang hiện hành tại nhiều nước.
Như tổ chức mạng lưới đạo đức báo chí đã công bố 5 nguyên tắc chuẩn mực đạo đức của người làm báo.
Bao gồm: 1. Sự thật và chính xác.
Tính độc lập.
Thái độ công bằng và vô tư.
Tính nhân văn.
Năm.
Trách nhiệm.
Hay báo Washington Post, Bưu điện Washington cũng quy định rõ.
Khi sử dụng các mạng xã hội như Facebook, Twitter để đưa tin hay đăng tải thông tin đời sống cá nhân.
Chúng ta vẫn phải bảo đảm tính liêm chính của mình và luôn nhớ rằng.
Chúng ta vẫn là những nhà báo của tờ Washington Post dù ở bất kỳ đâu.
Các thông tin đăng tải trên tài khoản mạng xã hội của phóng viên tờ Washington Post.
Cần phải được xác minh bởi phòng biên tập tin tức.
Mỗi bình luận và liên kết do chúng ta chia sẻ đều được coi là phát ngôn chính thức.
Bất kể thông tin đó được cài đặt ở chế độ quyền riêng tư.
Tương tự, hãng tin AFP cũng công bố bản hướng dẫn phóng viên của AFP sử dụng truyền thông xã hội gồm 4 chương.
Quản lý trang cá nhân.
Hướng dẫn cách hành xử khi đăng nhập tài khoản trực tuyến.
Những nội dung được phép đăng tải.
Đăng tải các nội dung của AFP.
Văn bản của AFP nhấn mạnh, các nhà báo cần hiểu rằng họ phải quản lý các thông tin đăng tải trên Facebook, Twitter cá nhân.
Chịu trách nhiệm pháp lý trước các vấn đề phát sinh từ nội dung đó.
Thực tế cho thấy những quy định về trách nhiệm đối với người làm báo khi tham gia mạng xã hội mà Washington Post và AFP.
Là hai thí dụ cụ thể.
Đã thể hiện quan điểm của các cơ quan báo chí trên thế giới về các chuẩn mực đạo đức nghề nghiệp của người làm báo trước thách thức từ không gian mạng.
Dù có những khác nhau về tổ chức, cơ quan quản lý, chủ quản, điều hành giữa báo chí Việt Nam và báo chí các quốc gia trên thế giới.
Thì những chuẩn mực nguyên tắc đạo đức nghề nghiệp của người làm báo khi tham gia mạng xã hội về cơ bản không có khác biệt.
Rõ ràng, trong thời đại số và xu thế cách mạng công nghiệp.
4, quyền thông tin tự do thông tin là không thể ngăn cấm.
Tuy nhiên, với tư cách nhà báo, với vai trò chức năng nhiệm vụ xã hội và đặc thù nghề nghiệp của mình.
Càng cần phải giữ gìn đạo đức, vững vàng quan điểm trong việc tiếp nhận, xử lý thông tin và tham gia thông tin.
Với người làm báo Việt Nam, cùng với đó còn cần nắm vững, thấm nhuần các đường lối chủ trương chính sách của Đảng và Nhà nước.
Để tuyên truyền đúng.
Qua bài viết mà còn cả khi tham gia mạng xã hội.
Hơn lúc nào hết, mỗi người làm báo Việt Nam cần nâng cao đạo đức nghề nghiệp, ý thức nghiêm túc về trách nhiệm xã hội của mình.
Quá trình đổi mới toàn diện hoạt động báo chí Việt Nam chỉ có thể đạt được khi mỗi người làm báo thật sự là công dân gương mẫu.
Thật sự là người vừa có trình độ chuyên môn, vừa có đạo đức nghề nghiệp trong sáng, lành mạnh.
Quý vị và các bạn vừa theo dõi bài.
Trách nhiệm của người làm báo khi tham gia mạng xã hội của tác giả Việt Quang, bài đăng trong mục bình luận phê phán báo Nhân dân.
Chương trình xin tạm dừng ở đây.
Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong các chương trình sau.
hẹn gặp lại